Tiếp Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ, ông Mark Esper đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng phát triển quan hệ toàn diện với Hoa Kỳ.
Luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác quan hệ toàn diện trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị của nhau.
Góp phần duy trì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực châu Á Thái Bình Dương và trên thế giới.
Thủ tướng đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch với Bộ trưởng Quốc phòng Mark Esper.
Thủ tướng đề nghị Hoa Kỳ tiếp tục cùng Việt Nam khắc phục hậu quả chiến tranh, phối hợp triển khai dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin.
Tại khu vực sân bay Biên Hòa, hỗ trợ Việt Nam trong thực thi vấn đề trên biển, tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cho biết năm 2020, Việt Nam đảm nhiệm Chủ tịch ASEAN, Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021.
Thủ tướng nhấn mạnh Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình, đảm nhiệm tốt vai trò này, đề nghị Hoa Kỳ hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trên các diễn đàn đa phương.
Đặc biệt là ASEAN Hoa Kỳ. Thủ tướng tin tưởng với quyết tâm và thiện chí của cả hai nước, quan hệ hợp tác Việt Nam Hoa Kỳ sẽ ngày càng phát triển.
Thủ tướng đề nghị Hoa Kỳ tiếp tục ủng hộ việc thực thi luật pháp trên biển, tôn trọng luật pháp quốc tế, bảo đảm tự do hàng hải, hàng không ở Biển Đông.
Đề nghị Hoa Kỳ hợp tác để nâng cao năng lực trong lĩnh vực hàng hải ở Việt Nam.
Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Mark Esper cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp, đồng thời cảm ơn chính phủ và nhân dân Việt Nam đã giúp Hoa Kỳ trong việc tìm kiếm quân nhân mất tin, mất tích.
Bộ trưởng khẳng định Hoa Kỳ coi trọng quan hệ đối tác toàn diện với Việt Nam, nỗ lực cùng Việt Nam phát triển tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Hoa Kỳ luôn ủng hộ Việt Nam tuyên bố độc lập chủ quyền của mình, phản đối hành động quân sự hóa, tôn tạo trái phép trên biển, ủng hộ tự do hàng hải, hàng không trên Biển Đông, tuân thủ nghiêm túc luật lệ quốc tế.
Hoa Kỳ cũng mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực hàng hải.
Với việc năm 2020 là dịp kỷ niệm 25 năm hai nước bình thường hóa quan hệ và là năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Bộ trưởng bày tỏ Hoa Kỳ mong muốn hỗ trợ hợp tác với Việt Nam khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò này.